Lời cảm ơn.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban lễ tang và gia đình đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh chân thành cảm ơn.
Đồng bào, đồng chí, các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, các vị nhân sĩ, trí thức.
Các chức sắc tôn giáo, các cơ quan, đoàn thể địa phương, đơn vị, các lực lượng vũ trang nhân dân.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các đoàn ngoại giao, đại diện các tổ chức và bạn bè quốc tế đã gửi điện chia buồn.
Gửi vòng hoa đến dự lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.